Triển khai thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Vào dạng sáng ngày 30 tháng mười hai năm 2022, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội chủ trì phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Và công an quận Ba Đình đã bất ngờ đột kích quán bar Grammy có địa chỉ.
Tại số 360 Kim Mã, quận Ba Đình, Hà Nội, phát hiện nhiều hành vi vi phạm liên quan đến ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, bên trong quán có 181 người gồm 58 nhân viên và 123 khách.
Kết quả test nhanh ma túy có 58 trên 181 đối tượng dương tính với ma túy.
Gồm 4 nhân viên và 54 khách hàng.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện 6 bàn có ma túy, vật chứng thu giữ là gần 2,9 gram kentamin.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã củng cố.

công an thành phố hà nội đã quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp và ra lệnh bắt giữ
Đối với 7 đối tượng là khách đến quán bar Grammy điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, cơ sở kinh doanh Krami mới mở cửa trở lại từ ngày 31 tháng 11 năm 2000.
Nhưng hoạt động như quán bar, vũ trường trá hình.
Hiện lực lượng chức năng đang củng cố tài liệu, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.